Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái có mưa kéo dài.
Cộng với đợt mưa lũ lịch sử ngày mùng 10 và 11 tháng 10 vừa qua đã tạo ra những vết nứt có.
Nguy cơ gây sạt lở cao. Mặc dù địa phương đã tiến hành di rời khẩn cấp 60 nhà dân.
Tuy nhiên, với địa hình đồi núi hiểm trở khiến cho nhiều hộ dân vẫn còn nằm trong khu vực nguy hiểm.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau trận mưa lũ ngày mùng 10 và 11 tháng 10, nền nhà của gia đình ông Lò Văn Cù đã bị xói mất.
Một nửa khiến gia đình ông rất lo lắng vì nếu mưa to kéo dài thì ngôi nhà sẽ bị cuốn trôi bất cứ lúc nào.
phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tuy nhiên với địa phương đã tiến hành di rời khẩn cấp sáu mươi nhà dân
tuy nhiên với địa phương đã bị sói mất một nửa khiến gia đình ông rất lo lắng vì nếu mưa to kéo dài thì ngôi nhà sẽ bị cuốn trôi bất cứ lúc nào
phản ánh của phóng viên truyền hình nhân tuy nhiên với địa phương đã tiến hành di rời khẩn cấp sáu mươi nhà dân

Với đặc thù của một huyện vùng cao nên hầu hết người dân sinh sống chủ yếu dọc theo các con suối và ở trên các đỉnh núi, chân núi.
Với phong tục tập quán sinh sống như vậy nên nguy cơ bị thiệt hại về người và tài sản mỗi khi mưa lũ xảy ra là khó tránh khỏi.
Việc di rời người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm cũng gặp rất nhiều khó khăn do không có quỹ đất để bố trí.
Khó khăn thứ nhất về cái kinh phí để cho bà con di dời hiện nay thì cũng rất là khó khăn.
Thứ hai là tìm cái quỹ đất thì hiện nay cũng anh chị cũng biết đấy, thì cái đối với đặc thù là địa hình của miền núi thì tìm cái quỹ đất mặt bằng để cho bà con di chuyển rất là khó khăn.
Có nhà có đất, có nhà chưa có đất, nhưng mà trước mắt giải quyết là phải đưa cái hộ gia đình đó ra khỏi cái vùng đó.
Và huy động lực lượng của huyện vào là giúp dỡ nhà để trước hết là sắp gọn gàng các cái đồ đạc và sắp gọn cái nhà khi dỡ ra.
Và ngoài cái việc đó thì huyện đã có những chính sách hỗ trợ luôn các cái nhà mà phải di rời, phải di chuyển theo cái quy định của nhà nước, đã kịp thời hỗ trợ luôn.
Là huyện vùng cao, đời sống nhân dân còn khó khăn, cộng với điều kiện địa hình đồi núi dốc.
Do vậy, để có những nơi ở an toàn cho những hộ dân nằm trong khu vực nguy hiểm, cần sự đầu tư của nhà nước.
Có quy hoạch bố trí các khu vực quỹ đất dân cư và xây dựng các khu tái định cư.
Có như vậy những thiệt hại về con người, tài sản do bão lũ gây ra đối với người dân sẽ không còn.